Tính đến 18 h ngày hôm nay mùng 10 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 6 ca mắc COVID-19 mới.
Tổng số ca mắc tại Việt Nam hiện là 847 ca.
Trong ngày hôm nay thì cũng ghi nhận thêm hai trường hợp bệnh nhân COVID-19 tử vong.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 10 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 6 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 1 ca tại Quảng Nam, 4 ca tại Đà Nẵng và 1 ca nhập cảnh tại tp Hcm.
Cụ thể ca bệnh 842, bệnh nhân nam 8 tuổi ở thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam là cháu ngoại của bệnh nhân 779.
Ca bệnh 843, bệnh nhân là nữ, 65 tuổi, ở quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, là vợ của bệnh nhân 800.
Ca bệnh 844, bệnh nhân nữ 31 tuổi ở quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Ca bệnh 845, bệnh nhân nữ 28 tuổi ở quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Ca bệnh 844 và 845 là nhân viên y tế tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Ca bệnh 846, bệnh nhân nam 17 tuổi ở quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Ca bệnh 847, bệnh nhân nam 44 tuổi, được cách ly tập trung ngay sau khi nhập cảnh tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Trong 847 ca mắc đã có thêm 4 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca điều trị khỏi lên 399 ca.
Số ca còn đang điều trị là 435 ca, số ca tử vong là 13 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 182.267 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện.
Là 5.139 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 28.408 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 148.720 người.